Ngày 16 tháng 4 tại khu đô thị mới Đông Bắc khu K1 thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Đồng Tháp.
Công ty cổ phần Thành Đông Ninh Thuận đã tổ chức lễ khởi công xây dựng công trình nhà ở xã hội.
Hacom Galaxity với tổng mức đầu tư là hơn 541 tỷ đồng.
Đây là công trình chào mừng 44 năm ngày giải phóng tỉnh Ninh Thuận.
Được xây dựng trên khu đất ngay trung tâm thành phố, có diện tích hơn 11 m hai.
Gồm 4 tòa nhà cao từ 12 đến 15 tầng với 848 căn hộ, rộng từ 38 đến 98.
m hai đầy đủ tiện nghi sinh hoạt cho những gia đình có từ 2 đến 5 thành viên.
Dự kiến năm 2022, công trình hoàn thành, đáp ứng nhu cầu về nhà ở cho người có thu nhập thấp tại địa phương.